Liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần Việt An và các công ty liên quan lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sau khi mở rộng điều tra, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng nguyên là kế toán, kế toán trưởng các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra từ năm 2010 đến năm 2014, công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo, nguyên tổng giám đốc, Ngô Văn Thu, tổng giám đốc cùng hai công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh, công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Giàu lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên, nguyên là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hưng An Giang, Lưu Bá Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc.
Và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống của Huyền, Hằng, Trâm, Đào và Khương giúp sức cho ba công ty trên vay vốn chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Vào ngày 30 tháng 5 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên cũng đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.